Trong chuyến công tác tại Đồng Tháp, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam và đại diện lãnh đạo một số bộ ngành trung ương.
Đã đến thăm một số doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Tham quan dây chuyển nhà máy sản xuất collagen thuộc công ty cổ phần Vĩnh Hoàn.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đánh giá cao những nỗ lực của công ty trong việc mạnh dạn mở rộng đầu tư công nghệ.
Tận dụng tất cả sản phẩm từ cá cha.
Phó Thủ tướng cũng chúc mừng những thành công của công ty khi ngày càng có nhiều sản phẩm chiết xuất được từ collagen.
Nhất là từ da cá cha đến tay người tiêu dùng.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Kim Nhung, Phó Thủ tướng đã tham quan dây chuyền sản xuất thu mua xoài nguyên liệu.
Cơ sở vật chất, trang thiết bị như máy rửa xoài, hệ thống băng truyền, kho lạnh của công ty.
Và các khâu dán nhãn, đóng gói sản phẩm khác của nhà máy.